Tại thành phố Đà Nẵng, đến thời điểm ngày 19 tháng 9 đã có 34 trên 56 xã phường không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng sau 14 ngày.
Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn là hai quận xanh đầu tiên của thành phố.
Một phường thuộc hai quận này cũng đang dốc toàn lực để giữ vững vùng xanh và chuẩn bị đầy đủ các tiêu chí mở cửa trở lại các hoạt động trong giai đoạn mới.
Từng là tâm dịch Covid-19, hiện nay quận Sơn Trà đã phủ xanh trên địa bàn 7 phường.
Địa phương này cũng đang nỗ lực triển khai đồng loạt nhiều biện pháp để bảo vệ vùng xanh khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhiễm.
Trong đó, việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cũng là điều kiện tiên quyết giữ vững vùng xanh lâu dài và hướng đến chuẩn bị đầy đủ các điều kiện mở cửa một số hoạt động.
Thành phố coi như là phân bổ vaccine về thì chúng tôi tổ chức tiêm theo kế hoạch và tiêm ngay.
Và đến giờ phút trừ thì quận chúng tôi đã thiết lập được là.
Điểm tiêm vaccine, trong đó thì được sự đồng ý ở trên thì tổ chức tiêm được 3 điểm.
Và quy mô tiêm thì bình quân một ngày chúng tôi tổ chức tiêm được từ 7 đến 8 ngàn.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đến toàn dân, vùng xanh trên địa bàn còn được bảo vệ chặt chẽ bởi các chốt kiểm soát tại cửa ngõ ra vào phường và từng khu dân cư, tổ dân phố.
Kiểm soát chặt người ra vào sẽ góp phần ngăn chặn nguồn lây bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào.
Đối với những trường hợp mà người dân mà ra.
Đường không thật sự cần thiết thì mình có thể là trước mắt là mình nhắc nhở để người dân chấp hành tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình mà không chấp hành đúng thì mình đưa về đơn vị để lập hồ sơ xử lý theo đúng quy định.
Còn tại quận Ngũ Hành Sơn, công tác phòng dịch cũng được siết chặt.
Bên trong vùng xanh, hàng quán được mở cửa phục vụ mang về, một số hoạt động thiết yếu khác cũng được nới lỏng.
Tuy nhiên, mọi hoạt động đều được giám sát, nhắc nhở và chấn chỉnh để người dân.
Chủ cơ sở kinh doanh thực hiện đúng quy định, bảo đảm công tác phòng chống Covid-19. Ví dụ như họ mua những cái thuốc chi mà không phải thuốc sốt thì mình được.
Nhưng mà phải đảm bảo khoảng cách 2 mét, đeo khẩu trang theo quy định. Những trường hợp mà nếu mà họ mà khai báo mà họ ở từ vùng khác tới họ mua thì cái trường hợp đó là chị không cương quyết không bán cho họ và chị liên hệ với cơ quan chức năng. Người dân lạ tới mua thuốc mình phải hỏi họ ở đâu, còn nếu không đúng thì vùng xanh của mình thì mình không bán.
Để còn cần thiết thì người ta liên hệ với y tế gần địa phương.
Và nhắc nhở người ta có bệnh phúc gì, gì cổm ho hoặc là cứ tự khai báo y tế tự địa phương.
Sự ý thức từ phía người dân sẽ góp phần bảo vệ thành quả chống dịch hơn 70 ngày ròng rã của thành phố.
Trên cơ sở đánh giá kết quả, Đà Nẵng xây dựng ba phương án nới lỏng trong giai đoạn tiếp theo.
Phương án một.
Nới lỏng thêm một số hoạt động so với quyết định 2985 đang thực hiện.
Phương án hai.
Chỉ tạm dừng một số hoạt động như từng áp dụng năm 2020 như karaoke, vũ trường, massage.
Phương án ba.
Là sử dụng thẻ xanh, thẻ vàng, thẻ trắng dựa trên dữ liệu vaccine cho những người đảm bảo điều kiện.
Đã có kháng thể tham gia các hoạt động cụ thể.
Dù áp dụng phương án nào thì tinh thần chống dịch tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.